Chuyến thăm cấp nhà nước tới Vương quốc Campuchia của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng vào đúng dịp kỷ niệm 50 năm hai nước thiết lập quan hệ ngoại giao.
Đây là dịp để hai bên cùng nhìn lại những thành quả của mối quan hệ trong nửa thế kỷ qua và mở ra một thời kỳ phát triển mới trong quan hệ giữa hai nước.
Việt Nam và Campuchia đã thiết lập quan hệ từ năm một nghìn chín trăm bảy mươi.
Trong suốt 50 năm qua, hai bên luôn nỗ lực duy trì và phát huy hiệu quả các cơ chế hợp tác song phương, tăng cường trao đổi các chuyến thăm, các cuộc gặp gỡ, tiếp xúc giữa lãnh đạo cấp cao và các cấp.
Nhiều văn kiện hợp tác giữa hai nước đã được ký kết, làm cơ sở cho việc phát triển hợp tác toàn diện giữa hai bên.
Quan hệ hữu nghị Việt Nam Campuchia có vốn từ lâu trong lịch sử, không ngừng được bồi đắp trong suốt 5 thập kỷ qua.
Kể từ khi hai nước chính thức thiết lập quan hệ ngoại giao. Trải qua thăng.
nhiều văn kiện hợp tác giữa hai nước đã được ký kết làm cơ sở cho việc phát triển hợp tác song phương tăng cường trao đổi các chuyến thăm các cuộc gặp gỡ tiếp xúc giữa lãnh đạo cấp cao và các cấp
Hiệp định, thỏa thuận hợp tác giữa hai nước, tạo điều kiện thuận lợi cho việc thúc đẩy giải quyết một số vấn đề còn tồn tại trong quan hệ giữa hai nước, đưa quan hệ Việt Nam Campuchia đi vào chiều sâu.